Tỉnh Phú Yên vừa phê duyệt và cho triển khai đề án bảo vệ, bảo tồn đa dạng sinh học, cảnh quan môi trường quần thể Hòn Yến.
Đây là thắng cảnh cấp quốc gia nằm ở xã An Hòa, huyện Tuy An, nhằm bảo tồn rặng san hô đang bị xâm hại.
Quần thể Hòn Yến được xác định trên diện tích gần 345.000 m hai.
Hiện Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã giao cho Sở Tài nguyên và Môi trường đánh giá toàn diện về đa dạng sinh học quần thể Hòn Yến.
Làm cơ sở cho công tác quản lý và thành lập khu bảo tồn cũng như kiểm soát khắc phục tình trạng ô nhiễm tại đây.
Các nhà khoa học đánh giá khu vực này có khoảng 180 loài san hô, các dạng san hô tương đối đa dạng và đẹp, có giá trị trong việc phát triển du lịch.
Tuy nhiên, chúng đã và đang bị hủy hoại do nhiều yếu tố, cả tự nhiên lẫn con người.
Trong đó các dạng san hô tại khu vực Hòn Yến đang trong tình trạng bị xâm hại nghiêm trọng nhất.